Thưa quý vị và các bạn, chiều ngày 17 tháng 3 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính gặp mặt đoàn công tác của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng đã tham gia cứu nạn cứu hộ, khắc phục hậu quả vụ động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Cùng dự có Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, mặc dù triển khai nhiệm vụ trong khoảng thời gian rất ngắn, phải đối mặt với điều kiện vô cùng khắc nghiệt về thời tiết, hiểm nguy do các rung chấn, khó khăn về ngôn ngữ, tập quán, điều kiện ăn ở sinh hoạt và làm việc.
Nhưng với bản lĩnh, kinh nghiệm, tinh thần hiệp đồng chiến đấu, trách nhiệm cao, sự bền bỉ, dẻo dai, ý thức tổ chức kỷ luật nghiêm, các thành viên quả cảm của đoàn công tác đã phát huy tinh thần quốc tế cao cả.
Truyền thống của dân tộc và phẩm chất cao đẹp của lực lượng vũ trang, không quản hiểm nguy, sẵn sàng dấn thân vào vùng thảm họa.
Việc hỗ trợ chia sẻ khó khăn với đất nước và nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ là biểu hiện sinh động cho chính sách đối ngoại ưu việt, trách nhiệm cộng đồng và tinh thần đoàn kết quốc tế của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Khẳng định uy tín, năng lực của Việt Nam, luôn luôn sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề khó khăn thách thức và duy trì môi trường hòa bình ổn định vì sự hợp tác phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhiệt liệt biểu dương Bộ Công an, Bộ Quốc phòng đã chủ động tham mưu cho chính phủ, các cấp có thẩm quyền trong xử lý các vấn đề quốc tế.
Bảo đảm cho lực lượng tham gia hỗ trợ nhân đạo và cứu trợ thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, góp phần nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Nhân dịp này, Thủ tướng Phạm Minh Chính tặng bằng khen cho các tập thể và cá nhân thuộc đoàn công tác của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng đã tham gia cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 21 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sáng nay, với 100% thành viên biểu quyết tán thành.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nhất trí thông qua việc bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023 đối với luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân và xem xét cho ý kiến vào luật này.
Thay mặt Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trình bày tờ trình dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc xây dựng ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân là cần thiết.
Bởi trên cơ sở quy định mới của Bộ luật Lao động năm 2019 và tính chất đặc thù của lực lượng công an nhân dân.
Cần phải sửa đổi quy định hiện hành về hạn tuổi phục vụ cao nhất của sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân công an tại Luật Công an Nhân dân cho phù hợp.
Là thể chế hóa nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thể chế hóa sự chỉ đạo điều chỉnh tăng tuổi.
Nghỉ hưu tại nghị quyết số 28 ngày 23 tháng 5 năm 2018 của hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Từ năm 2021 thực hiện điều chỉnh tuổi nghỉ hưu theo mục tiêu tăng tuổi nghỉ hưu chung, thu hẹp dần khoảng cách về giới trong quy định tuổi nghỉ hưu đối với những ngành nghề đặc biệt.
Người lao động được quyền nghỉ hưu sớm hoặc muộn hơn 5 tuổi so với tuổi nghỉ hưu chung.
Đảm bảo sự thống nhất đồng bộ với quy định về tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Khắc phục một số.
Khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện luật Công an Nhân dân.
Về nội dung cơ bản của dự án luật, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cho biết sẽ sửa đổi một số khoản tại 5 trên 46 điều luật của Luật Công an Nhân dân hiện hành.
Điều 22 sửa đổi bổ sung khoản 4 theo hướng xét thời hạn thăng cấp bậc hàm từ đại tá lên thiếu tướng phải còn đủ 3 năm công tác.
Điều 23 bổ sung nội dung khoản 1 theo hướng bổ sung quy.
Chính phủ quy định cụ thể về tiêu chuẩn, tiêu chí thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn đối với sĩ quan Công an Nhân dân có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác.
Điều 25 sửa đổi bổ sung một số điểm tại khoản 1, khoản 2 và khoản 4 theo hướng bổ sung quy định cụ thể 6 vị trí có cấp bậc hàm cao nhất là cấp tướng trong Công an Nhân dân, gồm một vị trí có cấp bậc hàm cao nhất là thượng tướng, 5 vị trí có cấp hàm cao nhất là thiếu tướng.

Dân, phục vụ phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh.

Rất cần trong công tác quản lý xã hội, đặc biệt là trong cái bảo vệ an ninh quốc gia và phòng chống tội phạm trong tình hình mới hiện nay. Trong khi đó là luật căn cước công dân là năm 2016 thì có những.
Cái điểm là chưa đáp ứng yêu cầu. Do đó là chúng tôi thống nhất.
Với cái tờ trình của Chính phủ và cái mà thẩm tra của Ủy ban Pháp luật là cái luật căn cước công dân này rất là cần thiết. Giải trình thêm về sự cần thiết sửa đổi luật căn cước công dân, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết, việc sửa đổi nhằm lấp khoảng trống pháp lý, thể chế hóa các văn bản chỉ đạo rất quan trọng của Đảng về quản lý xã hội và phục vụ nhân dân. Việc sửa luật căn cước công dân phù hợp với xu hướng hiện đại trên thế giới.
Chúng ta cũng đang phấn đấu ở trong ASEAN là thống nhất một cái loại giấy tờ này. Cái ý đồ này, ý tưởng này, Singapore, Malaysia là những nước đi đầu, người ta cũng rất đồng tình. Thế và trên thực

Công dân Việt Nam cũng đã đi lại được ASEAN bằng căn cước công dân. Đấy, mục tiêu của chúng ta là phải 100% công dân giao dịch được trên môi trường điện tử.
Và phải có giấy tờ đó. Thế đứng về mặt kinh tế xã hội cũng rất thuận lợi nếu mà mọi người dân có cái căn cước này.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định việc bổ sung đối tượng cấp thẻ công dân cho người dưới 14 tuổi không ảnh hưởng tới quyền của trẻ em, quyền giám hộ.
Mặt khác, tạo thuận lợi hơn cho công tác quản lý, phục vụ ngành giáo dục.
Các thủ tục hành chính trong việc nhập học của học sinh cũng như nhiều vấn đề phát sinh trong thực tế khác. Đã kêu gọi chính phủ điện tử như vậy rồi thì các cháu nó cũng phải được giao dịch. Bây giờ là điện thoại, sim điện thoại là phải có căn cước.
Thì bây giờ bảo các cháu dưới 14 tuổi nó có được dùng điện thoại không? Hay là bây giờ nó lại đăng ký của bố mẹ nó để nó dùng? Nó được vào những cái hoạt động của trên môi trường mạng không? Hoàn toàn được. Đấy, để tránh những cái bất cập, những cái gì đó thì chúng ta hoàn thiện những cái vấn đề này. Đấy.
Mà chúng tôi cũng không làm đến thời hạn như người lớn.
Mà có những cái đặc trưng của trẻ con cùng với độ phát triển của nó.
Ví dụ 5 năm là phải thay đổi một lần những cái việc đó.
Và trong hệ thống này thì quản lý đồng bộ đó nó không sợ có sự tốn kém.
Mục tiêu của chúng ta là phải 100% công dân giao dịch được trên môi trường điện tử.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh làm tốt việc sửa đổi luật căn cước công dân.
Lần này sẽ không để lỡ cơ hội quản lý, quản trị xã hội.
Các giao dịch trong xã hội được thực hiện một cách thông minh nhất, thuận lợi nhất.
Tại phiên họp, sau khi thảo luận, 100% thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội có mặt.
Biểu quyết tán thành thông qua nghị quyết về việc sửa đổi bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Đối với hai dự án luật, Luật Căn cước công dân sửa đổi và Luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Trình Quốc hội vào kỳ họp thứ 5, thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét ban hành kế hoạch về công tác đào tạo.
Bồi dưỡng cho cán bộ được quy hoạch đại biểu Quốc hội chuyên trách và các chức danh ở Hội đồng dân tộc.
Các ủy ban của Quốc hội, Văn phòng Quốc hội, các cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cho ý kiến về dự án luật nhà ở sửa đổi.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp Thượng tướng.
Công Thong Phong Vi Chít, Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Thứ trưởng Bộ Công an Lào.
Gửi lời cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an Lào đã cử Thượng tướng Công Thong Phong Vi Chít.
Sang thăm và đồng chủ trì Hội nghị Hợp tác An ninh Việt Nam Lào lần thứ 13 diễn ra ngày 15 tháng 3 tại Đà Nẵng.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao hai đoàn đại biểu lực lượng an ninh Lào và Việt Nam đã tích cực phối hợp.
Chuẩn bị và tổ chức thành công hội nghị lần này với nhiều nội dung đã được đưa ra trao đổi, thảo luận và đạt được sự thống nhất cao.
Đặc biệt, hai bên đã ký kết biên bản hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 13 với nhiều lĩnh vực hợp tác mới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị lực lượng an ninh hai nước duy trì quan hệ truyền thống đặc biệt, gắn bó mật thiết trên cơ sở tin cậy chính trị cao.
Sự chân thành, tin tưởng và tôn trọng lẫn nhau, cùng nhau nỗ lực triển khai thực hiện công tác mà hai bên đã thống nhất trong biên bản hội nghị.
Thực chất, hiệu quả vì an ninh, lợi ích quốc gia mỗi nước và nhân dân hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc quan hệ hợp tác đặc biệt giữa hai bộ, giữa lực lượng an ninh hai nước tiếp tục phát triển tốt đẹp.
Chúc quan hệ hữu nghị vĩ đại Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Thứ trưởng Công Thong Phong Vi Chít mong muốn hai bên tiếp tục phối hợp hiệu quả.
Duy trì giao ban đệ kỳ giữa lực lượng an ninh và công an các địa phương có chung biên giới.
Kiên quyết không để các thế lực thù địch phản động có điều kiện lợi dụng nước này chống nước kia.
Phá hoại sự ổn định chính trị, an ninh, trật tự của mỗi nước, đặc biệt không để chia rẽ mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Chiều nay tại tỉnh Bình Thuận, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Đại diện Cục Tổ chức Cán bộ đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động đồng chí Đại tá Trần Văn Toản.
Sinh năm 1967, quê quán tỉnh Thái Bình, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Chánh Văn phòng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an và thăng cấp bậc hàm thiếu tướng kể từ ngày 20 tháng 3 năm 2023.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Điều động và bổ nhiệm Đại tá Lê Quang Nhân, sinh năm 1969, quê quán tỉnh Hà Tĩnh, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận kể từ ngày 20 tháng 3 năm 2023.
Phát biểu chúc mừng, giao nhiệm vụ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị đồng chí tân giám đốc công an tỉnh.
Tiếp tục giữ vững bản lĩnh chính trị, phẩm chất của người lãnh đạo chỉ huy, quan tâm xây dựng nội bộ thực sự trong sạch.
Vững mạnh, đoàn kết, thống nhất, nhanh chóng bắt nhịp công việc, phát huy tốt năng lực, kinh nghiệm.
Tiếp tục làm tốt nhiệm vụ tham mưu cho Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh Bình Thuận ngày càng vững mạnh, toàn diện.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Thưa quý vị, lễ khai mạc Hội báo toàn quốc năm 2023 với chủ đề Đoàn kết chuyên nghiệp văn hóa sáng tạo.
Diễn ra vào sáng ngày hôm nay 17 tháng 3 tại Bảo tàng Hà Nội.
Đây là ngày hội lớn nhất trong năm của những người công tác trong ngành báo chí truyền thông.
Đến dự lễ khai mạc có Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa.
Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Các nhà báo lão thành, hội viên Hội Nhà báo các cấp.
Hội báo toàn quốc năm 2023 có quy mô lớn nhất từ trước đến nay, thu hút 87 gian trưng bày.
Với sự góp mặt của 63 hội nhà báo tỉnh, thành phố, 60 cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Các đơn vị đào tạo và đơn vị cung cấp trang thiết bị báo chí truyền thông.
Tại hội báo năm nay, Liên tri hội Nhà báo Bộ Công an đã trưng bày và giới thiệu đến công chúng.
Các ấn phẩm, chuyên đề, chương trình phát thanh, truyền hình hấp dẫn.
Bao gồm cả những ấn phẩm, chương trình đặc biệt Xuân Quý Mão hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại lễ khai mạc, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa nhấn mạnh.
Báo chí cách mạng Việt Nam là vũ khí tư tưởng sắc bén của Đảng và Nhà nước.
Luôn gắn bó, đồng hành cùng sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa của nhân dân ta.
Trong những năm qua, các cơ quan báo chí đã chủ động phản ánh kịp thời, hiệu quả.
Các hoạt động của nhân dân và của cả hệ thống chính trị, góp phần quan trọng trong định hướng dư luận, tạo đồng thuận trong.
Củng cố niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Sau lễ khai mạc, thăm gian trưng bày của báo chí lực lượng công an nhân dân.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa và các đại biểu đã dành nhiều lời khen và đánh giá cao.
Vai trò quan trọng của báo chí lực lượng công an nhân dân trong việc phản ánh thông tin một cách phong phú.
Đa dạng, kịp thời, ý nghĩa tới công chúng.
Còn có hàng chục nghìn điểm thờ tự, bao gồm chùa, đình, đền, phủ, miếu.
Tại những nơi này, không khó để thấy những hòm công đức được bố trí ở những vị trí khác nhau.
Cũng từ đây, rất nhiều người đang đặt câu hỏi, tiền công đức tại các khu di tích được thu hàng năm là bao nhiêu?
Ai là người quản lý? Tiền công đức có được chi tiêu đúng mục đích hay không?
Tôi cũng muốn là nhất trí là cái tiền công đức này là chủ nhang và tất cả trong các ban vệ phải được là công bố lên để được toàn dân được biết.
Không công khai minh bạch nó dẫn đến những cái tranh cãi ở trong cộng đồng và mất niềm tin ở trong xã hội.
Nó dẫn đến việc là chúng ta cần phải có một cái quy chế, một cái thông tư, một cái văn bản quy phạm pháp luật để làm rõ hơn tất cả những cái vấn đề này.
Rõ ràng, tiền công đức ở chùa, đình.
Đền hay các cơ sở thờ tự nói chung vốn dĩ là đóng góp của người dân.
Vấn đề công đức không chỉ là giọt dầu, nén nhang mà có thể đóng góp nhằm tôn tạo, sửa chữa di tích.
Những người tiếp nhận và các cơ sở thờ tự, các ban quản lý chắc chắn cũng rất trân trọng sự đóng góp đó.
Chính vì vậy, việc quản lý sử dụng tiền công đức được công khai, minh bạch, phát huy đúng chỗ, càng lan tỏa thêm nhiều điều tốt đẹp.
Thưa quý vị, nhìn thẳng vào vấn đề có thể thấy, sở.
Dĩ việc quản lý tiền công đức theo cách hiện hành dễ phát sinh bất cập là bởi từ trước tới nay.
Hoạt động tài trợ cho lễ hội di tích thường chủ yếu được nhìn nhận ở khía cạnh văn hóa tinh thần.
Vì vậy, những năm gần đây, khi nguồn tiền công đức ngày càng lớn thì việc chúng ta có những quy định mới ở góc độ tài chính.
Với kỳ vọng lấp đầy những lỗ hổng trong quản lý tiền công đức, Bộ Tài chính đã đưa ra thông tư 04.
Quy định rõ về tiếp nhận tiền công đức tài trợ.
Và theo đó, mở tài khoản tiền gửi tại kho bạc nhà nước hoặc ngân hàng thương mại để phản ánh việc tiếp nhận.
Quản lý và sử dụng tiền công đức tài trợ cho di tích và hoạt động lễ hội theo hình thức chuyển khoản, phương thức thanh toán điện tử.
Thông tư này sẽ có hiệu lực từ ngày 19 tháng 3 tới đây.
Là một người thường xuyên đi lễ tại các cơ sở tín ngưỡng, mang theo đó một chút lòng thành là tiền công đức.
Bà Châu mong muốn số tiền mình gửi gắm vào các đình đền được sử dụng.
Đúng mục đích.
Thực ra là mình là người dân thì mình cũng không tham gia vào cái sự quản lý của các bản đền.
Nhưng mà theo mình nói nó đã là của quốc gia thì nên có một quy định.
Và nếu mà quyết định thì nên có một sự quản lý chặt chẽ để cho tất cả một cái đấy nó đều có đúng mục đích.
Và nó không có ai có thể có một cái ý tưởng nào hay một cái gì đó mà có để làm những cái đồng tiền mà họ muốn đi vào đúng chỗ nó không đúng.
Phủ Tây Hồ, mỗi ngày đón khoảng hàng trăm Phật tử đến lễ bái.
Cao điểm như rằm.
Một đón hàng ngàn người để minh bạch trong tiền công đức.
Tiểu ban quản lý đưa ra nhiều cách khác nhau như có ban tiếp nhận ghi chép.
Hòm công đức được mở ra khi có đầy đủ các thành viên trong tiểu ban quản lý.
Định kỳ hàng tháng thu chi phải đến Ủy ban nhân dân phường.
Tiền công đức ngoài việc dành cho việc duy tu, sửa chữa cơ sở vật chất.
Số còn lại sẽ được gửi vào tài khoản ngân hàng.
Với quy định về thông tư 04, cơ sở tín ngưỡng này cũng đã có sự chuẩn bị.
Khi mà kiểm đếm đều phải có sự chứng kiến của các đồng chí chính quyền.
Thí dụ ở ủy ban, đấy, các đồng chí mà lãnh đạo đấy.
Đồng thời là đối với trong ban quản lý di tích là cũng sẽ là làm sao mà phải có ba người mà ký vào các cái văn bản ấy.
Theo chúng tôi hiểu là tiểu ban đứng ra mở một cái tài khoản thì nó sẽ sinh ra là lúc mà mình cần cái tiền đó để rút ra thì hướng dẫn lúc đấy là tiểu ban đứng ra rút.
Thì người đại diện hay là cả tiểu ban phải đứng rút.
Cái này chúng tôi sẽ làm việc bên ngân hàng để hiểu rõ hơn, để hướng dẫn các bác được kỹ hơn.
Tuy nhiên đến nay, nhiều cơ sở tín ngưỡng vẫn chưa nắm thông tin về thông tư 04 như cơ sở này chẳng hạn.
Dù chỉ còn vài ngày nữa, thông tin này sẽ đi vào hiệu lực.
Cái phần này thì chúng tôi cũng chưa nhận được thông tin mà cũng chưa nhận được thông báo.
Nhưng từ trước đến nay chúng tôi cũng đã có cái sự quản lý rất là chặt chẽ.
Và đều có cái sự thống nhất cao trong cái công tác quản lý và cả thu chi. Có lấp được lỗ hổng trong quản lý tiền công đức hay không? Câu trả lời vẫn nằm ở phía trước. Tuy nhiên, để thông tư 04 thực sự hiệu quả, cần phải làm tốt công tác tuyên truyền nhằm cụ thể hóa quy định của thông tư này. Bên cạnh đó, cần có sự vào cuộc của các địa phương, đặc biệt là các ban quản lý di tích nhằm ban hành các quy chế, quy định cụ thể cho từng di tích, lễ hội của mình.
Đức sử dụng đúng việc, lòng thành tâm đặt đúng nơi, ý nghĩa của nguồn tiền không còn dừng lại ở các con số đong đếm tuyệt đối.
Bao nhiêu triệu, bao nhiêu tỷ, mà ở việc phát huy giá trị của lễ hội, di tích trong sự nghiệp phát triển văn hóa của đất nước.
Vâng thưa quý vị, quy định đưa ra nhằm mục đích quản lý tiền công đức một cách minh bạch.
Lấy lại niềm tin của người dân khi gửi gắm tấm lòng của mình vào các cơ sở tín ngưỡng là hoàn toàn đúng đắn.
Tuy nhiên, để đạt được hiệu quả.
Nhà nước cần phải tăng cường chức năng kiểm tra giám sát theo đúng thẩm quyền và xử lý nghiêm khi xảy ra các trường hợp có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Ngoài ra, tiền công đức sử dụng đúng hay sai thì còn phải trông chờ vào lòng trung thực và tinh thần tự kiểm của chính mỗi người và mỗi cơ sở liên quan.